Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã tổ chức lễ thông xe kỹ thuật cầu Tuần Quán vượt sông Hồng tại thành phố Yên Bái.
Nhân kỷ niệm 60 năm ngày Bác Hồ thăm tỉnh Yên Bái, ngày 25 tháng 9 năm 1958, 25 tháng 9 năm 2019.
Cầu Tuần Quán có điểm đầu giao với đường Âu Cơ nút giao Tân Thịnh, điểm cuối giao với dự án quốc lộ 32C.
Có chiều dài gần 4 km, phần cầu dài 414 m, tổng mức đầu tư 722,6 tỷ đồng.
Cầu gồm 7 nhịp, thiết kế 4 làn xe, bề rộng toàn mặt cầu 17 m do Sở Giao thông Vận tải tỉnh Yên Bái làm chủ đầu tư.
Công ty cổ phần Tập đoàn Quốc tế Đông Á thi công.
Đây là cây cầu thứ 6 vượt sông Hồng đoạn qua tỉnh Yên Bái, tạo thành các trục đường ngang kết nối đồng bộ hạ tầng giao thông.
Giữa thành phố Yên Bái với cao tốc Nội Bài Lào Cai, phát triển không gian đô thị về phía hữu ngạn sông Hồng.
Góp phần đưa thành phố Yên Bái trở thành đô thị loại 2 vào những năm tới.